Ban quản lý khu di tích lịch sử Đền Hùng cho biết thông báo tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng từ ngày 29 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4 để phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo tạm dừng các hoạt động kinh doanh, dịch vụ như chụp ảnh, vận chuyển khách tham quan bằng xe điện, bán hàng.
Các tổ chức cá nhân kinh doanh còn phải có trách nhiệm tự trông coi, bảo vệ hàng hóa tại quầy.
Thường xuyên kiểm tra hệ thống mạng lưới điện để đề phòng cháy nổ.
Giữ gìn, bảo vệ môi trường trong khu vực kinh doanh và khu di tích.
Hiện nay, lượng người đến đền Hùng rất ít, mỗi ngày khoảng 20 người.
Điều đó cho thấy người dân đã có ý thức chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh.
Từ nay cho đến ngày mùng 10 tháng 3 đấy thì chúng tôi cũng khuyến cáo với bà con nhân dân.
Là nếu mà có về hành hương về đất tổ thì cũng để sau khi mà dịch bệnh Covid 19 được đẩy lùi.
Thì bà con sẽ về tri ân công đức tổ tiên.
Theo kế hoạch, lễ dâng hương giỗ tổ Hùng Vương.
Bắt đầu từ lúc 9 giờ ngày 2 tháng 4 năm 2020, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ chủ trì với thành phần tham dự gồm đại diện lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, đại diện lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đặc biệt, năm nay lễ dâng hương sẽ không tổ chức đoàn rước kiệu từ sân hành lễ.
Hạn chế đại biểu tham dự để tránh việc tập trung đông người.